Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an tỉnh Tây Ninh và đoàn 3.
Bộ đội biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài vừa triệt xóa đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn, thu giữ hơn 22 kg ma túy các loại.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng Lê Văn Hoàn sinh năm 2003.
Tạm trú tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, khám xét tiệm cắt tóc của đối tượng Lê Minh Long.
Sinh năm 2000 ở phường An Thạnh, thành phố Thuận An, một căn hộ trung cư trên địa bàn phường An Phú.
Thành phố Thuận An, nhà ở của Nguyễn Lê Gia Huy sinh năm 2003.
Lực lượng công an đã thu giữ tổng cộng hơn 22 kg ma túy các loại.
Đáng chú ý, trong quá trình đột kích nơi ở của một số đối tượng.
Lực lượng công an bắt quả tang các đối tượng đang tiêu hủy ma túy bằng việc đổ xuống cống thoát nước.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ 6 đối tượng, làm việc với 14 người có liên quan.
Đồng thời mở rộng điều tra.
Còn tại tỉnh Hải Dương, Tòa án Nhân dân huyện Gia Lộc vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử 4 bị cáo về tội mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Các bị cáo Nguyễn Quốc Đại, Nguyễn Văn Thắng cùng trú tại huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai.
Và bị cáo Hà Kiều Anh, chú tại xã Thanh Sơn, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Bị truy tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị cáo Hà Hoàng Anh, trú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Bị truy tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Với vai trò là người đề xuất cung cấp tiền và chuẩn bị dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Quốc Đại đã bị tuyên phạt 7 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Thắng là người giúp sức mua ma túy hộ Đại, bị tuyên phạt 7 năm 3 tháng tù.
Bị cáo Hà Kiều Anh là người giúp sức trong việc cung cấp ma túy bị tuyên phạt 7 năm tù.
Bị cáo Hà Hoàng Anh bị tuyên phạt 3 năm 9 tháng tù về tội mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tối qua, Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã tạm giữ hình sự đối tượng Lê Tiến Dũng sinh năm 1990.
87, trú tại huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào chiều cùng ngày, Dũng điều khiển xe bán tải vi phạm lỗi đỗ nơi có biển cấm đỗ.
Ở đường Trương Định nên bị tổ tuần tra của công an phường Trương Định kiểm tra xử lý.
Quá trình làm việc, Dũng không chấp hành yêu cầu của tổ công tác, không xuất trình giấy tờ theo yêu cầu.
Và đưa tiền xin bỏ qua vi phạm nhưng không được chấp nhận.
Đối tượng sau đó lên xe ô tô nổ máy rồi lái xe đâm thẳng vào xe tuần tra của công an phường.
Và bỏ chạy sang đường Nguyễn Xiển theo hướng đi Khuất Duy Tiến.
Trên đường bỏ chạy, đối tượng còn tiếp tục va vào xe máy và xe tải khác.
Công an phường Trương Định cùng với người dân sau đó đã chặn được chiếc xe bán tải.
Ở đường vành đai 3 trên cao.
Lực lượng chức năng sau đó đã đưa Dũng về cơ quan công an.
Đối tượng Dũng tuy không vi phạm nồng độ cồn nhưng được xác định dương tính với ma túy.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Quốc Cường.
Trú tại thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân về tội giết người.
Theo cáo trạng, do cần vốn đầu tư để mở cửa hàng buôn bán vật liệu xây dựng.
Bị cáo Cường nhiều lần hỏi mượn tiền của một người phụ nữ.
Sau đó người phụ nữ này đã nhờ cháu trai của mình đến cửa hàng của Cường để đòi nợ.
Ngày 20 tháng 8 năm 2023, sau khi đi uống rượu về.
Người thanh niên trên đã đến gặp Cường rồi hai bên xảy ra cự cãi.
Trong lúc xô xát, Cường đã lấy một thanh kim loại đánh trúng vào vai và đầu.
làm người này ngã bất tỉnh.
Sau đó Cường chở nạn nhân đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong sau đó.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Quốc Cường 9 năm tù giam về tội giết người.
Đồng thời buộc bồi thường cho gia đình của bị hại số tiền trên 300 triệu đồng.
Phát hiện người phụ nữ nằm võng bên đường có đeo dây chuyền vàng.
Đối tượng đến giả vờ hỏi đường rồi ra tay cướp giật.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Giàu và Nguyễn Văn Đại.
Cùng trú tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 27 tháng 2.
Đại điều khiển xe mô tô chở dầu đến khu vực ấp Long Hưng, xã Ô Long Vĩ, huyện Châu Phú.
Thì phát hiện chị Nguyễn Thị Mỹ Lài đang nằm võng có đeo sợi dây chuyền.
Dầu đến chỗ chị Lai giả vờ hỏi đường rồi giật sợi dây chuyền vàng trị giá gần 8 triệu đồng.
Nhưng bị chị giữ lại và chi hô.
Dầu liền lên xe đại chờ sẵn, bỏ chạy được một đoạn.
Thì bị người dân phát hiện đạp ngã xe, bắt giữ Đại, còn Dầu bơi qua sông tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Châu Phú đã nhanh chóng xác định.
Tập trung lực lượng truy bắt Giàu ngay sau đó.
Thưa quý vị, vỏ lãi hay xuồng máy gắn động cơ là phương tiện được người dân nông thôn các tỉnh miền Tây.
Sử dụng phổ biến để vận chuyển nông sản cũng như đi lại có giá từ vài triệu đến hàng chục triệu đồng.
Tuy nhiên, thời gian qua nhiều người dân vẫn còn chủ quan trong việc bảo quản, trông giữ loại phương tiện này.
Dẫn đến bị mất trộm, phản ánh tại tỉnh Hậu Giang.
Tờ mờ sáng, ông Nguyễn Văn Dòng, chủ xưởng đóng gỗ ở ấp 3 xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Không tin vào mắt mình khi chiếc vỏ lãi composite dài gần 10 mét gắn máy dầu chở đầy gỗ.
Mà ông vừa mua gần 30 triệu đồng đậu dưới bến sông trước nhà đã biến mất.
Nghĩ phương tiện bị chìm do trở nặng, nhưng khi ông Dòng kiểm tra.
thì thấy dây cột hai đầu vào lãi đã bị cắt. Không, tại phần quay quay cũng lần rồi tôi kéo lên nó mốt cái bình dầu. Tại vì tôi đậu hồi đó giờ đây tôi làm nhiều năm rồi, đậu ở đây bến nhà nè, đậu không có nghĩ không có mất. Với cái vỏ mình nó bự, cây nó nhiều nữa, không nghĩ ăn trộm nó lấy cái vỏ mà bự gì. Chạy cũng đâu có lẹ đâu, chậm nữa, mà vỏ cây nữa. Đầy nhóc một khẩm một vỏ.
Cũng với suy nghĩ đơn giản, vợ chồng chị Dương Thị Huệ làm nghề cày xới đất thuê.
Ở ấp 4 xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ, thường xuyên để dàn xới đất có gắn động cơ.
tại bến sông cách nhà hơn 200 mét. Nhưng sau một đêm, dàn máy xới chỉ còn lại khung và bánh sắt, còn động cơ là chiếc máy dầu trị giá hơn 20 triệu đồng đã không cánh mà bay. Ảnh hưởng đâu sáng ngày đâu có tới cái ngày mà đêm canh sáng ngày đang mà chạc cho người ta xạ, đâu có máy đâu ấy. Rồi đi hỏi tiền, đi mượn tiền ta mua đầu máy gắn lại đang đi chạc. Đem vô tới trong nhà trong đó rồi, giờ đem gửi vô tới trong nhà, bị vậy nhà em ở sau hè mới gửi.

Tiện gây án là 4 xuồng, 5 động cơ thủy. Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng khai nhận từ tháng 11.

Thông qua thuật toán mã hóa AI hoặc mạng đối kháng tạo sinh GAN để tạo ra âm thanh, hình ảnh giả nhưng vô cùng giống thực.
Nói cách khác, đó là video, hình ảnh hoặc âm thanh được tạo bằng AI bắt chước ngoại hình hoặc giọng nói của một người.
Tuy nhiên, nếu thận trọng, người dùng vẫn hoàn toàn có thể nhận biết được.
Các cái video tạo bằng AI thì có những đặc điểm chung dễ nhận diện như là thường thường các cái cử chỉ môi và cử chỉ mắt.
Thường thường không khớp với cả cái tiếng âm thanh của video.
Thứ hai là nhìn mọi mọi cử chỉ đấy nó thường có không có độ mềm mại và nó thường vỡ vấp khúc hoặc là bị gập, bị gãy.
Thứ ba nữa, thường video nó có thường nó có cái thời lượng rất là ngắn và chất lượng không lại cao.
Đây là một số những cái dấu hiệu chính để nhận diện những cái video đấy là video được dựng lên từ những công nghệ AI và được cắt ghép.
Chưa được, không phải video chính chính thống.
Bản thân deepfake hay trí tuệ nhân tạo không xấu, nhưng thường bị lợi dụng cho những mục đích mờ ám.
Một báo cáo gần đây của Trung tâm Giám.
Sát an toàn không gian mạng quốc gia cảnh báo, hầu hết các deepfake lan truyền đều có mục đích xấu.
Những nội dung mà công nghệ này thường bị lợi dụng bao gồm ghép mặt người vào những bối cảnh có toan tính riêng.
Sử dụng hình ảnh và tiếng nói của một người để vượt qua mật khẩu sinh trắc học.
Lừa đảo trên nền tảng kỹ thuật số, trộm cắp danh tính, tống tiền.
Đáng lo ngại hơn, khi công nghệ này đang càng dễ tiếp cận thì số vụ phạm tội có thể tăng lên.
Những người có kiến thức về công nghệ thông tin trong gia đình để kiểm chứng cũng như là xác định lại video đấy có phải là chính thống hay không. Không nên tin ngay vào những thông tin tiếp nhận trên không gian mạng. Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng quốc gia khuyến cáo để bảo vệ tiền trong tài khoản của mình.
Và tránh bị lừa đảo, người dân cần cẩn trọng trước những cuộc gọi.
Trao đổi liên quan đến tiền, tài chính, đồng thời khuyến cáo người dùng nên tránh để lộ lọt các thông tin cá nhân.
Hình ảnh, dữ liệu sinh trắc học để tránh bị kẻ xấu lợi dụng, khai thác.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa truy xét và làm rõ.
Một nhóm thanh thiếu niên có hành vi điều khiển xe máy tốc độ cao, lạng lách đánh võng, nẹt bô.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn vào ngày 10 tháng 3 vừa qua.
Nhóm thanh thiếu niên gồm 9 người tuổi từ 15 đến 21. Sau khi tiếp nhận thông tin, công an quận Hải Châu đã nhanh chóng vào.
Và xác định vào tối ngày 10 tháng 3, nhóm 9 thanh thiếu niên này đã tập trung tại quán nước.
Ở phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Đến khuya cùng ngày, các đối tượng điều khiển 6 xe máy đi dạo qua các tuyến đường trên địa bàn.
Với tốc độ cao từ 70 đến 80 km một giờ, lạng lách đánh võng nẹt bô, vượt đèn đỏ.
Chạy xe sát lề đường bên trái với mục đích thể hiện gây mất an ninh trật tự an toàn giao thông.
Hiện bốn đối tượng trong nhóm đã được triệu tập và công an quận Hải Châu.
Đang tiếp tục làm rõ các đối tượng có liên quan khác.
Quý vị, với hơn 400 tàu thuyền mỗi năm phục vụ hàng trăm nghìn du khách, khu vực Phong Nha Kẻ Bàng, huyện Bố Trạch.
Là địa bàn trọng điểm của tỉnh Quảng Bình trong hoạt động kinh doanh du lịch đường thủy.
Việc bảo đảm tuyệt đối an toàn giao thông trên tuyến là vấn đề hết sức quan trọng được đặt ra.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Bến thuyền Xuân Sơn, một trong ba bến thuyền phía trung tâm du lịch Phong Nha Kẻ Bàng.
Được cấp phép hoạt động.
Việc kiểm tra nồng độ cồn đối với đội ngũ lái thuyền.
Thường xuyên được lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Bố Trạch triển khai. Bố trí lực lượng và phương tiện là kiểm tra kiểm soát.
Trước khi thuyền viên lái thuyền lên thuyền để xuất bến và khi cập bến, đảm bảo công tác là ngăn ngừa, vừa đảm bảo về công tác là xử lý vi phạm. Khi lái tàu thì luôn luôn tuyệt đối là không có nồng độ cồn trong người. Em biết em lái tàu nên em sẽ không uống rượu bia. Đội thuyền trung tâm du lịch Phong Nha Kẻ Bàng hiện có 401 chiếc.
Được điều động phục vụ khách du lịch theo thứ tự nhằm tránh việc tranh giành khách.
Đội ngũ thuyền trưởng, thuyền viên được tham gia các lớp tập huấn sơ cấp cứu và cứu hộ.
Lực lượng công an huyện Bố Trạch cũng đã phối hợp với trung tâm du lịch Phong Nha Kẻ Bàng.
Thường xuyên tuyên truyền, nhắc nhở, triển khai ký cam kết.
Việc chấp hành các quy định về đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến. Tuyên truyền vận động.
Tham gia vận tải giao thông đường thủy cũng như là du khách khi đến địa bàn.
Chúng tôi có thể là phát các cái tờ rơi để bà con đọc và hiểu, nắm các quy định để thực hiện cho nó đúng.
Rồi là tổ chức tập huấn cho các thuyền viên.
Ngoài ra thì một cái biện pháp không thể thiếu được đối với của công an huyện Bố Trạch.
Là tổ chức các cái ca kíp tuần tra trên sông để nhắc nhở bà con.
Đặc biệt là đối với những cái bà con mà chèo thuyền rồi là nuôi cá lồng ở ven sông.
Để người ta tránh các cái luồng tuyến mà phương tiện giao thông đường thủy đi lại nhằm đảm bảo an toàn.
Theo ghi nhận, tất cả các thuyền hoạt động trên tuyến đều đảm bảo việc chấp hành chở đúng số lượng.
Du khách tuân thủ việc mặc áo phao ngay khi lên thuyền.
Trong 5 năm qua, trên tuyến không xảy ra vụ việc nào liên quan đến vấn đề an toàn giao thông đường thủy.
Ngoài việc siết chặt công tác quản lý của lực lượng chức năng.
Hiệu quả có được từ chính ý thức của các chủ phương tiện tàu thuyền.
Khi mà mình nhắc nhủ thì họ có chấp hành không hả anh?
Cũng có chứ, mình nhắc nhủ rồi thì họ cũng phải chấp hành chứ, theo thể lệnh của mình chứ.
Nếu như họ không chấp hành thì anh sẽ xử lý như thế nào?
Thì mình phải dừng thuyền lại rồi mình bảo nói với họ, tư vấn với họ.
Họ có nghe thì mình phục vụ, mà không nghe thì mình phải trở về lại trung tâm.
Mùa cao điểm, mỗi ngày, khu du lịch Phong Nha Kẻ Bàng đón hàng ngàn lượt khách trong và ngoài nước.
Công tác tuyên truyền nhắc nhở cũng như việc tuần tra kiểm soát của lực lượng chức năng.
Sẽ tiếp tục được tăng cường nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân và du khách.